Cùng với việc kiểm soát chặt chẽ hoạt động vận chuyển để ngăn chặn dịch tả lợn châu Phi.
Các lực lượng chức năng tại thành phố Đà Nẵng đã đẩy mạnh công tác kiểm tra giám sát hoạt động giết mổ.
Tại các lò mổ trên địa bàn.
Trung tâm chế biến gia súc gia cầm Đà Nẵng trước khi đưa vào giết mổ.
Từng con lợn được lực lượng chức năng kiểm tra và ghi chép lại.
Chỉ khi có đầy đủ giấy tờ kiểm dịch và không có bệnh.
Những con lợn này mới được sơ chế để đưa ra thị trường.
Khi mà nhập về là có cán bộ thú y trực 24/24 kiểm tra nguồn gốc heo.
Và cái trung tâm là hỗ trợ là giám sát là tiêu độc khử trùng.
Trước khi nhập heo vào, rồi sau đó rồi là bấm vào kiểm tra lần hai.
Lần hai những heo khỏe rồi đưa lên trên.
Theo thống kê, mỗi ngày trung tâm này xuất ra thị trường từ 1.000 đến 1.200 con lợn.
Do được giám sát chặt chẽ trong tất cả các khâu.
Nên sản phẩm tại đây bảo đảm các tiêu chuẩn theo quy định.
Nguồn heo của tôi.
Ở đây là nhập xuất xứ là của Bình Định, là giấy tờ đầy đủ.
Có kiểm dịch kiểm tra đầy đủ trước khi mà nhập vào cái lò ở Đà Sơn đây.
Không có xuất hiện cái hiện tượng heo bệnh, heo mệt.
Vì người ta đã kiểm dịch trước khi vào ở đây rồi.
Cho nên cái nguồn hàng nhập về đây sẽ đảm bảo các cái tiêu chuẩn.
Về vệ sinh thú y, về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Không chỉ tại các trung tâm chế biến.
Đà Nẵng cũng tăng cường kiểm tra giám sát.
Tại các lò mổ nhỏ lẻ nhằm ngăn chặn dịch tả lợn châu Phi xâm nhiễm vào địa bàn.
Nếu như phát hiện mà số lượng heo giết mổ mà có dấu hiệu không có dấu của Chi cục Thú y.
Để mà xuất ra bán thì chúng tôi sẽ thành lập để mà tiêu hủy.
Hiện trên địa bàn thành phố Đà Nẵng chưa phát hiện dịch tả lợn châu Phi.
Các ngành chức năng vẫn đang tăng cường công tác kiểm tra giám sát, không chủ.